Cấp 5. Ở khu vực phía Nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió Tây Nam mạnh ở mức cấp 5.
Mưa rào và rông từ rải rác đến nhiều nơi nên tầm nhìn xa chỉ ở mức từ 4 đến 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.